Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đang tạm giữ hình sự đối tượng có hành vi giết người.
Vào ngày mùng 1 Tết, Tô Trọng Tín ở tổ dân phố 2 phường Nguyễn Nghiêm, thị xã Đức Phổ và Phạm Tiến Tỉnh ở xã Phổ Cường, thị xã Đức Phổ xảy ra mâu thuẫn tại một quán nhậu.
Qua Facebook, hai bên thách thức hẹn gặp nhau.
Dạng sáng ngày hai Tết, Tô Trọng Tín đã mang theo dao Thái Lan xuống quán nhậu Châu Huệ ở tổ dân phố 5, phường Nguyễn Nghiêm gặp Phạm Tiến Tỉnh để giải quyết mâu thuẫn.
Hai bên lao vào đánh nhau và Phạm Tiến Tỉnh bị đâm nhiều nhát, trong đó có một nhát gây thủng phổi.
Phạm Trọng Tỉnh đã đưa đi cấp cứu và tử vong sau đó.